Ngày 30 tháng 5, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã ký ban hành chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị về Đại hội Đảng bộ các cấp, tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Nhân dịp này, để định hướng các cấp ủy Đảng triển khai tổ chức thực hiện tốt chỉ thị số 35, đồng chí đã có bài viết quan trọng.
Chuẩn bị và tổ chức thật tốt Đại hội Đảng bộ các cấp, tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Mở đầu bài viết, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nêu rõ.
Đại hội Đảng bộ các cấp nhiệm kỳ 2020-2025 tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng là đợt sinh hoạt chính trị sâu rộng trong toàn Đảng, toàn dân, toàn quân.
Đại hội tiến hành trong bối cảnh đất nước đã qua 35 năm đổi mới, 30 năm thực hiện cương lĩnh xây dựng đất nước.
Trong thời kỳ quá độ lên chủ nghĩa xã hội, 10 năm thực hiện chiến lược phát triển kinh tế xã hội 2011-2020 với những thành tích đáng tự hào.
tuy nhiên chúng ta đang phải đối mặt với các cấp nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Với không ít khó khăn, thách thức.
Để bảo đảm cho Đại hội Đảng bộ các cấp thành công, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nhấn mạnh.
Công tác chuẩn bị và tổ chức đại hội cần quán triệt một số quan điểm, định hướng sau đây.
Kiên định mục tiêu, lý tưởng độc lập dân tộc gắn liền với chủ nghĩa xã hội trên nền tảng chủ nghĩa Mác Lênin.
Tư tưởng Hồ Chí Minh, kiên định những vấn đề có tính nguyên tắc trong cương lĩnh, điều lệ, đường lối, chủ trương của Đảng.
Tăng cường vai trò lãnh đạo của Đảng, đề cao trách nhiệm của các cấp ủy, tổ chức Đảng, đảng viên, nhất là người đứng đầu.
Phát huy dân chủ rộng rãi, tập hợp cao độ trí tuệ của Đảng, toàn dân, toàn quân, tạo sự đoàn kết, thống nhất trong Đảng.
Sự đồng thuận trong xã hội, tôn trọng quy luật khách quan, coi trọng tổng kết thực tiễn, nghiên cứu lý luận.
Làm tốt công tác dự báo để xác định mục tiêu, phương hướng nhiệm vụ, giải pháp phù hợp, khả thi cho cả trước mắt và lâu dài.
Thực hiện nghiêm tắc nguyên tắc của Đảng thống nhất lãnh đạo công tác cán bộ và quản lý đội ngũ cán bộ.
Lấy phẩm chất chính trị, đạo đức, lối sống, uy tín và hiệu quả công tác làm căn cứ cơ bản để đánh giá, sàng lọc, bố trí cán bộ và đổi mới công tác nhân sự.
Gắn công tác chuẩn bị và tổ chức đại hội với đẩy mạnh các phong trào thi đua yêu nước, thực hiện thắng lợi toàn diện các nhiệm vụ chính trị.
Chủ động giải quyết có hiệu quả các vấn đề phức tạp, bức xúc, tồn đọng kéo dài.
Những vấn đề mới phát sinh.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước cho rằng việc chuẩn bị và tổ chức Đại hội Đảng bộ các cấp có nhiều nội dung quan trọng.
Đòi hỏi các cấp ủy, tổ chức đảng, đảng viên cần nhận thức đầy đủ, sâu sắc về ý nghĩa, vai trò, tầm quan trọng của đại hội.
Để chuẩn bị thật tốt và tổ chức thành công Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tăng cường vai trò lãnh đạo toàn diện, trực tiếp của cấp ủy, từ chuẩn bị nội dung các văn kiện, phương án nhân sự.
Đến chuẩn bị các điều kiện phục vụ đại hội.
Từ việc giải quyết những vấn đề nội bộ đến tập hợp phát huy sức mạnh của nhân dân.
Phải chuẩn bị thật chú đáo tất cả các nội dung của đại hội, không vì tập trung cho nội dung này mà xem nhẹ nội dung khác.
Thông qua công tác chuẩn bị và tổ chức đại hội để tập hợp phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị.
Củng cố, tăng cường sự đoàn kết, thống nhất, nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của Đảng bộ.
Mỗi cấp ủy, tổ chức đảng và đảng viên phải xác định.
Đại hội là dịp để chỉnh đốn đội ngũ, siết chặt kỷ luật kỷ cương, nâng cao bản lĩnh, trí tuệ, tinh thần dân chủ sáng tạo và trách nhiệm.
Để tham gia có hiệu quả nhất vào các quyết định của đại hội.
Gắn từng nội dung của công tác chuẩn bị đại hội với đổi mới phương thức lãnh đạo của Đảng và quản lý của nhà nước.
Phát huy tính tích cực, chủ động và vai trò tiên phong, gương mẫu của đảng viên.
Ngay từ khi chuẩn bị đại hội, phải chủ động, tích cực, làm tốt công tác tư tưởng, tạo sự thống nhất trong toàn Đảng và sự đồng thuận trong xã hội.
Kinh nghiệm cho thấy quá trình chuẩn bị đại hội cũng là thời điểm các thế lực thù địch phản động và những phần tử cơ hội bất mãn chính trị.
Triệt để lợi dụng để kích động, xuyên tạc, chống phá quyết liệt cả về đường lối, chính sách và nhất là công tác nhân sự.
Báo chí và các cơ quan chức năng phải huy động lực lượng rộng rãi, đẩy mạnh đấu tranh phản bác những luận điệu sai trái, xuyên tạc, thù địch.
Và những thông tin giả, xấu, độc, bịa đặt xuyên tạc trên mạng xã hội, Internet, bảo vệ vững chắc nền tảng tư tưởng, cương lĩnh, đường lối của Đảng.
Theo Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, việc xây dựng báo cáo chính trị, văn kiện trung tâm của mỗi đại hội.
Phải thể hiện một cách tập trung nhất tầm nhìn, bản lĩnh, trí tuệ, ý chí, sức mạnh đoàn kết của cấp ủy, tổ chức đảng, đảng viên và các tầng lớp nhân dân.
Quá trình xây dựng báo cáo phải bám sát cương lĩnh, các quan điểm đường lối, định hướng lớn của Đảng, tập trung đánh giá khách quan toàn diện cụ thể trên tất cả các lĩnh vực.
Chỉ rõ hạn chế, yếu kém và nguyên nhân, đánh giá sự lãnh đạo, chỉ đạo, việc đổi mới tư duy, tầm nhìn và cách thức tổ chức thực hiện của cấp ủy, tổ chức đảng.
Đánh giá kết quả đạt được phải chú trọng tổng kết những mô hình mới, cách làm hay, rút ra những bài học thực tiễn có giá trị, khích lệ khát vọng vươn lên, khuyến khích tìm tòi, đổi mới, sáng tạo, phục vụ phát triển.
Đặc biệt, cần phân tích thấu đáo những vấn đề đang nổi lên như chưa bảo đảm hài hòa giữa phát triển kinh tế với phát triển văn hóa, xây dựng con người, giải quyết các vấn đề xã hội và bảo vệ tài nguyên môi trường.
Thực hiện các chính sách đất đai, bảo đảm an toàn giao thông, tham nhũng, lãng phí, tiêu cực, tệ nạn xã hội, những biểu hiện chủ nghĩa cá nhân, kèn cựa địa vị, tình trạng cục bộ, lợi ích nhóm, tư duy nhiệm kỳ.
Về báo cáo kiểm điểm của cấp ủy, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng yêu cầu phải nhìn thẳng vào sự thật, nói rõ sự thật, đánh giá đúng sự thật, chỉ ra những ưu, khuyết điểm và nguyên nhân, đề cao tự phê bình và phê bình, không nể nang, né tránh.
Báo cáo kiểm điểm sự lãnh đạo chỉ đạo của cấp ủy như là tấm gương, phản chiếu năng lực và phẩm chất, ý chí và hành động, nếp nghĩ và cách làm của cấp ủy trong cả nhiệm kỳ.
Việc kiểm điểm phải đề cao tự phê bình và phê bình, không nể nang, né tránh.
Báo cáo kiểm điểm của tập thể cần gắn với trách nhiệm cá nhân, là cơ sở để đánh giá cấp ủy viên trong nhiệm kỳ và góp phần quan trọng cho việc chuẩn bị nhân sự khóa mới.
Việc kiểm điểm cần làm rõ mức độ khắc phục, sửa chữa những khuyết điểm.
Yếu kém đã được chỉ ra, nhất là các nội dung mà cấp có thẩm quyền đã gợi ý kiểm điểm hoặc kết luận.
Trên cơ sở báo cáo kiểm điểm của cấp ủy, từng đồng chí nghiêm túc nhìn nhận lại việc thực hiện chức trách nhiệm vụ của mình, tự soi, tự sửa, phát huy ưu điểm, khắc phục hạn chế khuyết điểm, ra sức tu dưỡng, rèn luyện, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nêu rõ, việc tổ chức thảo luận, đóng góp ý kiến vào dự thảo các văn kiện của Đại hội cấp trên trực tiếp và Đại hội 13 của Đảng cần tạo thành đợt sinh hoạt chính trị sâu rộng, hiệu quả, phát huy trí tuệ của toàn Đảng, toàn dân và toàn quân.
Ý kiến đóng góp tại Đại hội Đảng bộ các cấp và của các tầng lớp nhân dân thể hiện ý Đảng lòng dân, có giá trị thực tiễn phong phú để Trung ương nghiên cứu, tiếp thu, hoàn thiện dự thảo các văn kiện. Ngược lại.
tổng bế thư chủ tịch nước nguyễn phú trọng nêu rõ việc tổ chức thảo luận đóng góp ý kiến vào dự thảo các văn kiện của đại hội cấp trên trực tiếp và đại hội mười ba của đảng cần tạo thành đợt sinh hoạt chính trị sâu rộng hiệu quả phát huy trí tuệ của toàn đảng
Không mơ hồ, giao động, luôn tỉnh táo, cảnh giác với mọi âm mưu lợi dụng việc góp ý để xuyên tạc, chống phá.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nhấn mạnh làm tốt hơn nữa công tác cán bộ, tích cực chủ động chuẩn bị nhân sự cấp ủy, bảo đảm cho sự thành công của Đại hội Đảng bộ các cấp.
Các cấp ủy tiến hành rà soát, bổ sung, hoàn thiện, nâng cao chất lượng quy hoạch cấp ủy, làm cơ sở xây dựng phương án nhân sự, đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ chính trị trong tình hình mới.
Tăng cường trách nhiệm, tính chủ động, tích cực, khách quan, công tâm của các cơ quan có thẩm quyền trong đánh giá cán bộ.
Đổi mới mạnh mẽ công tác đánh giá cán bộ theo hướng xuyên suốt, liên tục, đa chiều, theo tiêu chí cụ thể, bằng sản phẩm, thông qua khảo sát, công khai kết quả, gắn đánh giá cá nhân với tập thể và kết quả thực hiện nhiệm vụ.
Để chủ động phương án nhân sự, cần kết hợp hài hòa giữa chuẩn bị nhân sự tại chỗ với điều động, luân chuyển, bố trí cán bộ.
Bảo đảm cán bộ có đủ phẩm chất, năng lực hoàn thành nhiệm vụ, đủ thời gian rèn luyện và thử thách qua thực tiễn.
Việc chuẩn bị nhân sự cấp ủy phải trên cơ sở quy hoạch, tiêu chuẩn, điều kiện, yêu cầu, nhiệm vụ chính trị và khả năng đáp ứng của cán bộ.
Đồng thời chú trọng phát hiện, giới thiệu những nhân tố mới, có đức, có tài, có uy tín, có triển vọng.
Xử lý hài hòa, hợp lý mối quan hệ giữa tiêu chuẩn và cơ cấu.
Trong đó tiêu chuẩn là chính, không vì cơ cấu mà hạ thấp tiêu chuẩn.
Coi trọng cả đức và tài, trong đó đức là gốc.
Kết hợp chặt chẽ hiệu quả giữa việc nâng cao chất lượng cấp ủy với bảo đảm cơ cấu ba độ tuổi, tỷ lệ cán bộ trẻ, cán bộ nữ, cán bộ người dân tộc thiểu số.
Công tác nhân sự cần tiến hành từng bước, từng việc, chắc chắn, thận trọng, chặt chẽ, đúng quy trình, bảo đảm dân chủ, khách quan, công khai, minh bạch, nhưng phải thực sự đúng người, đúng việc.
Cần tăng cường kiểm soát công tác cán bộ và chuẩn bị nhân sự cấp ủy, nghiêm cấm mọi biểu hiện vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, tìm cách nâng người này, hạ người kia, gây nghi ngờ, làm mất đoàn kết nội bộ.

Nắm chắc cán bộ, những đảng viên có vấn đề về chính trị phải được cấp có thẩm quyền thẩm tra, kết luận trước khi giới thiệu bầu vào cấp ủy.
Phương án nhân sự cấp ủy phải gắn kết chặt chẽ với công tác chuẩn bị nhân sự các cơ quan nhà nước ở các cấp nhiệm kỳ 2021-2026 và nhân sự lãnh đạo đoàn đại biểu Quốc hội khóa 15 của tỉnh, thành phố.
Đại hội là cơ quan lãnh đạo tập trung bản lĩnh, trí tuệ của toàn Đảng bộ.
Do đó, việc lựa chọn, bầu đại biểu dự đại hội cấp trên phải là những đồng chí thực sự có phẩm chất, năng lực, uy tín và tiêu biểu cho trí tuệ của Đảng bộ, đồng thời bảo đảm cơ cấu hợp lý, nhất là cơ cấu đại biểu giữa địa phương với ngành, lĩnh vực công tác để nâng cao hơn chất lượng thảo luận và quyết định những vấn đề quan trọng của đại hội.
Sau đại hội, các cấp ủy cần làm tốt việc phân công công tác đối với cấp ủy viên theo đề án nhân sự, bảo đảm phù hợp với năng lực, sở trường của từng cán bộ.
Chủ động xây dựng quy chế làm việc, chương trình, kế hoạch công tác toàn khóa, coi trọng công tác tư tưởng, thực hiện tốt và kịp thời chế độ, chính sách đối với các đồng chí không tái cử theo quy định, có kế hoạch triển khai tổ chức thực hiện, sớm đưa nghị quyết đại hội vào cuộc sống.
Toàn văn bài viết chuẩn bị và tổ chức thật tốt Đại hội Đảng bộ các cấp, tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng, của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng sẽ được đăng tải trên báo Nhân dân số ra ngày mai, ngày 7 tháng 6.
Mời quý độc giả chú ý đón đọc.